Chứng kiến một cái cô gái Vân Kiều bị thương vào cánh tay, máu chảy tràn ra, và một cái người chiến sĩ của chúng ta đến băng và treo cái cánh tay lên, cái buộc cái dây treo lên trên vòng qua cổ, nhưng mà cô gái vẫn không rời cái gùi đạn B40, mặc dù là đau, đi với những cái bước đi khó khăn, nhưng mà động viên dừng lại và lui phía sau, dứt khoát không lùi phía sau. Cái hình ảnh nó nhớ mãi. Chiến tranh đã lùi xa, nhưng ký ức về lòng dũng cảm và sự hy sinh của những cô gái Vân Kiều, Paco không thể nào quên. Họ đã cùng cả dân tộc để đất nước có được hòa bình tươi đẹp như hôm nay. Thưa quý vị, theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, một đợt không khí lạnh từ phía bắc nước ta đang di chuyển xuống phía Nam và sẽ tạo ảnh hưởng tới Bắc Bộ trong khoảng 24 giờ tới.
Khoảng gần sáng và ngày 22 tháng 2, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ ngày 22 tháng 2 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ.
Từ đêm ngày 22 tháng 2, ở các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa.
có nơi mưa vừa mưa to.
Từ ngày 22 tháng 2, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển từ cấp 3, cấp 4.
Từ chiều và đêm ngày 22 tháng 2, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ, vùng núi từ 10 đến 13 độ, vùng núi cao dưới 9 độ.
Hà Nội từ ngày 22 tháng 2 có mưa nhỏ.
Từ đêm 22 tháng 2, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ.
Theo văn phòng điều phối.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới năm 2018, cả nước phấn đấu có ít nhất 37 đến 38% số xã, khoảng 3.300 đến 3.400 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Con số này tăng gần 400 xã so với năm 2017, tức là tăng thêm khoảng 5 đến.
Trong đó có ít nhất 53 đơn vị cấp huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, tăng khoảng 10 đơn vị so với năm 2007.
Bình quân tiêu chí trên một xã cả nước tăng thêm tối thiểu là 0,5 tiêu chí trên một xã so với năm 2017. Giảm số xã đạt dưới 5 tiêu chí xuống dưới 100 xã.
Tính đến hết năm 2017, cả nước đã có 3.069 xã đạt chuẩn nông thôn mới và 43 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới, tăng 13 huyện so với cuối năm 2016 và vượt mục tiêu phấn đấu năm 2017 có ít nhất 38 đơn vị cấp huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo công bố mới đây của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, mức thu nhập bình quân đầu người của dân cư xã nông thôn mới trên địa bàn thành phố là 49,18 triệu đồng một người một năm, cao hơn mức tiêu chí quốc gia và tiêu chí thu nhập nông thôn vùng Đông Nam Bộ.
Từ một mảnh đất gần cửa sông vắng vẻ hoang sơ, ngày nay huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một vùng đất đông dân cư, không ngừng phát triển về mọi mặt.
Xuân này mời quý vị cùng đến với vùng nông thôn mới Nhà Bè.
Phóng sự tiếp nối sau đây.
Là huyện ngoại thành nằm về phía đông nam của thành phố, Nhà Bè có vùng sông nước hữu tình với một hệ thống sông rạch kết nối đến nhiều huyện trong thành phố.
Chính thế mạnh của thiên nhiên đã tạo nên lợi thế lớn để Nhà Bè phát triển nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Một trong những thành công của Nhà Bè trong xây dựng nông thôn mới là xây dựng được các mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Mô hình hợp tác xã kiểu mới giúp người nông dân phát triển kinh tế.
Với cách làm ăn mới, có quy mô, đóng góp cho xã hội những sản phẩm mang thương hiệu Việt Nam có chất lượng nhưng vẫn mang những nét riêng của một vùng quê.
Phải huy động sức dân để cùng tham gia trong xây dựng nông thôn mới.
Ví dụ như là tiếp tục vận động người dân hiến đất mở đường là một.
Cái thứ hai là vận động người dân đó là tham gia mở rộng các cái mô hình sản xuất mà hiện nay là nó đang hoạt động tốt.
Ví dụ như là nuôi.
Mô hình nuôi tôm theo công thức mới, hoặc là nuôi hình mô hình mà chúng tôi đang trồng lan, mô hình trồng dưa lưới, rồi mô hình là đang trồng nấm, trồng nấm.
Thì chúng tôi rất có nhiều cái mô hình đó, thì chúng tôi sẽ vận động bà con nhân dân là nhân rộng các mô hình này ra để có cái sản xuất và tăng thu nhập.
Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, thành quả mà huyện Nhà Bè đạt được chính là tạo sức mạnh đoàn kết trong toàn dân.
Mọi người tích cực.
Giúp nhau giảm nghèo bền vững, chính quyền khuyến khích người dân làm giàu chính đáng và toàn dân ra sức bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương nơi mình sinh sống.
Nhà Bè còn có cái hay nữa là trong đào tạo nghề cho lao động nông thôn là gắn với doanh nghiệp để đào tạo nghề.
Đảm bảo trong quá trình đào tạo nghề, người lao động gắn được với lại doanh nghiệp và sau đó là doanh nghiệp nhận nhận lại là người được đào tạo, là trong cái quá trình mà sau đào tạo thì được doanh nghiệp là nhận vào làm việc ngay tại xí nghiệp.
Có thể nói hành trình xây dựng nông thôn mới ở huyện Nhà Bè với bao khó khăn và thử thách.
Chính quyền và người dân nơi đây chắt chiu cho từng thành quả nở hoa, từ đôi tay, trái tim và một tình yêu quê hương.
Vẫn còn đó những khó khăn đang chờ đợi miền đất này ở tương lai.
Nhưng phát huy truyền thống huyện anh hùng, đặc biệt là trong thời kỳ đổi mới, trên con đường xây dựng nông thôn mới, huyện Nhà Bè đang ngày một khẳng định vị thế của mình là một phần không thể tách rời.
Này, nhiều người đã bắt đầu trở lại thủ đô, áp lực giao thông trên một số tuyến đường cửa ngõ cũng tăng nhẹ nhưng chưa đến mức ùn tắc kéo dài như năm trước.
Theo ghi nhận của phóng viên, chiều ngày hôm nay 20 tháng 2, tức mùng 5 Tết âm lịch, lượng người dân đổ về các bến xe khách ở Hà Nội rất đông so với những ngày trước.
Phần lớn là sinh viên, cán bộ và người lao động.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng đã túc trực liên tục nên tình trạng tắc nghẽn giao thông tại các cửa bến xe đã không xảy ra.
Giá vé lúc về vẫn giữ nguyên không thay đổi. Tuy vậy, vẫn còn hiện tượng nhồi nhét khách tại một số tuyến xe.
Nguyên nhân được cho là do lượng xe chở khách đi hành hương chùa Bà Chúa xứ núi Sam ở thành phố Châu Đốc quá nhiều.
Các xe ô tô phải nhích từng chút một, nhiều đoàn xe chờ gần 3 giờ đồng hồ mới qua được phà, trong khi chiều ngược lại khá thông thoáng.
Theo thông tin từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ, trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Tính từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 2, thành phố Cần Thơ đón khoảng gần 700.000 lượt khách tham quan du lịch, tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, bình quân mỗi ngày, Cần Thơ đón hơn 99.000 lượt khách đến tham quan, du lịch tại thành phố.
Tổng số khách lưu trú tại Cần Thơ trong dịp này đạt hơn 65.000 lượt khách, tăng 10% so với cùng kỳ Tết Nguyên đán 2019.
Trong đó có hơn 16.200 lượt khách lưu trú quốc tế, tăng 10%, khách nội địa lưu trú đạt gần 49.000 lượt, tăng 10% so với cùng kỳ Tết Nguyên đán 2019.
Tổng thu từ du lịch trong dịp Tết này.
Đạt 75,8 tỷ đồng, tăng 10% so với cùng kỳ Tết Nguyên đán 2018.
Ngành du lịch Cần Thơ tập trung kiểm tra các điểm vườn du lịch trên địa bàn, chỉ đạo công tác chuẩn bị phục vụ khách trong dịp Tết.
Về ổn định giá, công tác vệ sinh môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm, nâng cao chất lượng phục vụ.
Thưa quý vị, 16.000 tấn, đó là lượng rác thải mà công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội thu gom được.
Tính đến hết ngày mùng 3 Tết, cao gấp nhiều lần những ngày khác.
Để bảo đảm gìn giữ môi trường thủ đô xanh sạch đẹp trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco đã xây dựng phương án.
Huy động toàn bộ nhân lực, phương tiện duy trì vệ sinh môi trường, vận hành các khu xử lý rác.
Trong các ngày nghỉ Tết, việc thu gom rác vẫn thực hiện như thường ngày.
Công ty đã tăng cường bảo đảm vệ sinh môi trường tại các điểm công cộng, các tuyến phố chính.
Các điểm tổ chức văn hóa, văn nghệ, thể thao, khu vực chợ hoa.
Giữ gìn cho thành phố sạch đẹp khang trang trong dịp Tết cổ truyền là công việc thầm lặng.
Nhưng hết sức đáng trân trọng của lực lượng công nhân môi trường đô thị.
Và sau những ngày Tết, anh chị em công nhân vẫn không nghỉ tay để thành phố sạch đẹp.
Cùng bước vào một năm làm việc nhiều hứng khởi.
Đường hoa Nguyễn Huệ là điểm du xuân thu hút khách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi đây được bố trí 50 công nhân vệ sinh túc trực để thu dọn lượng rác thải khổng lồ, chất đầy các thùng rác.
Đến việc quét rác do nhiều người dân vô ý thức xả bừa bãi trên đường, trên các khóm hoa và cụm cảnh.
Ca ngày thì có 20 lao động và ca đêm có 30 lao động.
Phải nói là các anh chị em công nhân làm rất là tích cực.
Phải là chia thành 4 nhóm và đi lên đi xuống rất là nhiều lượt.
Chỉ cần 5 phút thôi là thùng rác đầy.
Mặc dù đã có nhiều chuyển biến.
Song tình trạng xả rác tràn lan sau các sự kiện tại các lễ hội, các khu vui chơi và điểm du lịch vẫn còn rất nhiều.
Vì vậy, áp lực công việc của các anh chị em công nhân ở đây rất lớn. Anh em cảm thấy mệt nhưng mà vui, phấn khởi cho bà con đi cho nó sạch sẽ. Cũng mong bà con với người dân thành phố phải coi như có mỗi năm mỗi có ý thức chút xíu. Thấy đường phố rất là sạch đẹp, thì những người công nhân.
Lao động vệ sinh tôi thấy là rất là tốt.
Với nhiều anh chị em công nhân vệ sinh, kỳ nghỉ Tết là điều xa lạ.
Do tính chất công việc mà hầu như lực lượng phải làm việc đến sau đêm giao thừa và trực Tết.
Nhiều người đã hàng chục năm nay không ăn Tết với gia đình.
Bù lại, niềm vui của họ chính là niềm vui của người dân khi du xuân trên đường phố sạch đẹp và rực rỡ cờ hoa.
Chị làm được 26.
Năm rồi, rồi trong suốt quá trình làm thì cũng có nỗi buồn là mình không có được ăn Tết với gia đình.
Còn vui là mình dọn dẹp đường phố cho nó sạch đẹp để người dân đón năm mới.
Nói chung là cái trách nhiệm chung trên hết là phục vụ nhân dân để góp phần làm sạch đẹp thành phố.
Trong thời gian từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2, tức từ 28.

Tất cả các anh chị em công nhân vệ sinh môi trường của thành phố mang tên Bác phải làm việc cả ngày lẫn đêm để thu gom vận chuyển rác thải trên địa bàn thành phố mới đáp ứng được yêu cầu.
Mỗi bước chân lặng lẽ của họ đi qua là đường phố, công viên đều sạch đẹp rạng ngời trong nắng xuân phương Nam.
Trong phần tin quốc tế.
Đảng cánh hữu AfD vượt SPD trở thành đảng lớn thứ hai ở Đức.
Đoàn nghị sĩ Mỹ tới Cuba thúc đẩy quan hệ song phương.
Tỷ lệ ủng hộ dành cho Đảng Sự lựa chọn vì nước Đức AfD lần đầu tiên đã vượt Đảng Dân Chủ Xã hội Đức.
Đây được xem là một cú sốc lớn đối với đảng theo đường lối trung tả này.
Kết quả cuộc thăm dò mới nhất công bố trên nhật báo Hình ảnh số ra ngày hôm qua cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho đảng AfD tiếp tục tăng ở mức 16%.
Trong khi con số này dành cho Đảng Dân Chủ Xã hội Đức SPD tiếp tục giảm chỉ còn 15,5.
Cũng theo kết quả thăm dò, tỷ lệ ủng hộ đối với Liên đảng bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo CDU-CSU tăng thêm 2,5% lên 32.
Đảng Xanh vẫn ở mức 13%, Đảng Cánh tả 11% và Đảng Dân Chủ Tự do FDP là 9%.
Nếu kết quả trên duy trì đến ngày 25 tháng 2 là ngày bầu cử Quốc hội liên bang, thì.
Đảng chiếm vị trí thứ hai và Liên minh Đảng Xã hội Dân chủ Cơ đốc giáo và Đảng Dân chủ sẽ không còn chiếm đa số tại Quốc hội Liên bang.
Truyền thông Iran đưa tin, Pháp đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện nghiêm túc thỏa thuận hạt nhân.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện mà Tehran ký với nhóm P5+1.
Paris tuyên bố sẽ tiến hành thêm các cuộc thảo luận với một số đồng minh châu Âu và Mỹ về chương trình hạt nhân của Iran.
Kênh truyền hình Press TV của Iran dẫn nguồn Bộ Ngoại giao Pháp khẳng định lại cam kết của nước này.
Đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran và nhóm P5+1.
Bộ này nêu rõ lập trường của Pháp về thỏa thuận hạt nhân với Iran là rõ ràng.
Và sẽ tiếp tục thảo luận với các đối tác châu Âu và Mỹ về chương trình hạt nhân của Iran.
Trước đó, Tổng thống Pháp Macron đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì thỏa thuận hạt nhân.
Với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Tổng thống Pháp cũng khẳng định với người đồng cấp Mỹ Donald Trump.
Rằng tất cả các nước ký kết thỏa thuận hạt nhân với Iran nên tôn trọng các điều khoản của thỏa thuận này.
Mới đây nhất, Bộ Ngoại giao Iran đã ra tuyên bố bác bỏ mọi khả năng thay đổi thỏa thuận hạt nhân.
Và cho biết sẽ không khuất phục trước sức ép của Washington, buộc Tehran phải đàm phán lại thỏa thuận trên.
Trong bối cảnh mối quan hệ giữa nước Mỹ và Cuba đang có sự căng thẳng.
Vụ trưởng vụ các vấn đề về Mỹ thuộc Bộ Ngoại giao Cuba Carlos Fernandez de Cossio.
Đã tiếp đoàn nghị sĩ nước Mỹ.
Nhằm củng cố mối quan hệ song phương.
Phái đoàn Mỹ do Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Patrick Leahy dẫn đầu.
Còn có các thượng nghị sĩ Ron Wyden và Gary Peters cùng với đại diện của một số bang của Mỹ.
Ông Fernandez cho biết cuộc đối thoại với đoàn nghị sĩ Mỹ mang tính chất xây dựng và thẳng thắn.
Một trong những nội dung được đưa ra thảo luận là cáo buộc tấn công sóng âm.
Và sức khỏe của các nhân viên đại sứ quán Mỹ ở Cuba.
Quan chức ngoại giao Cuba đã nhấn mạnh với các nghị sĩ Mỹ.
Rằng các nhà điều tra của cả hai nước đều không tìm thấy bằng chứng nào về một vụ tấn công như vậy.
Theo kế hoạch, phái đoàn nghị sĩ lưỡng viện Quốc hội Mỹ cũng sẽ có cuộc gặp.
Với quan chức chính phủ và lãnh đạo các doanh nghiệp Cuba.
Để thảo luận về vấn đề hợp tác song phương về an ninh hàng hải, tìm kiếm và cứu hộ.
Chống ma túy, buôn người và nhập cư.
Bắt đầu được tổ chức từ năm ngoái, lễ hội đua thuyền rồng trên băng tại Canada.
Ngày càng thu hút nhiều sự chú ý của người dân và dư luận nước này.
Để chào đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018 của cộng đồng người châu Á.
Ban tổ chức cuộc đua thuyền rồng năm nay đã lên kế hoạch chuẩn bị từ tháng trước.
Theo thông báo của ban tổ chức, cuộc đua mang tên đua thuyền rồng trên băng Ottawa.
Được tổ chức với sự tham dự của khoảng 100 đội và 1.200 người tham gia.
Sự kiện này cũng thu hút sự chú ý của người dân ở thủ đô Canada.
Khi có tới hơn 100.000 người đến xem.
Đây là sự kiện thể thao nhân dịp Tết.
Truyền Á Đông được Đại sứ quán Trung Quốc khởi xướng tổ chức từ năm ngoái.
Tới nay, sự kiện này đã thu hút nhiều người tham gia.
Cũng như được kỳ vọng sẽ tiếp tục thúc đẩy quá trình giao lưu văn hóa giữa các cộng đồng.
Theo truyền thống, đua thuyền rồng là môn thể thao được tổ chức trên cả nước.
Tuy nhiên, từ 2 năm trước đây, cuộc đua này đã được chuyển sang tổ chức trên băng.
Để thuận lợi hơn với điều kiện thời tiết giá lạnh ở Ottawa.
Sự kiện thể thao này đã thu hút thêm nhiều đội tham gia tranh tài.
Ban tổ chức của sự kiện này hy vọng rằng đây sẽ là một trong những hoạt động.
Góp phần thúc đẩy hợp tác giữa Trung Quốc và Canada.
Đặc biệt là khi quốc gia châu Á sắp tới sẽ đăng cai Olympic mùa đông 2024.
Đây là lần đầu tiên tôi tham dự một sự kiện như vậy.
Thật thú vị.
Những chiếc thuyền rồng trong văn hóa Á Đông nay lại được tổ chức để tranh tài trên băng.
Ban tổ chức đã kết hợp thêm cả các tiết mục để chào đón Tết cổ truyền.
Như lễ hội diễu hành trên phố hay các chương trình văn nghệ đặc sắc.